Điện Kremlin ngày 22 tháng 12 đã bình luận về tin tức liên quan đến thông tin do báo chí Mỹ đưa ra.
Rằng một số chính khách đề nghị giao tài sản bị phong tỏa trị giá 300 tỷ đô la Mỹ của Nga cho Ukraine.
Tờ Guardian của Anh dẫn thông báo của Điện Kremlin nhấn mạnh.
Nga không bao giờ để yên cho bất kỳ quốc gia nào tịch thu tài sản của mình.
Đồng thời sẽ xem xét những tài sản của phương Tây có thể tịch thu để trả đũa trong một kịch bản như vậy.
Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov trong một cuộc họp báo hôm 22 tháng 12 nhấn mạnh rằng.
Hành vi này sẽ giáng một đòn nghiêm trọng vào hệ thống tài chính quốc tế.
Và nếu điều đó xảy ra, Nga sẽ bảo vệ các quyền của mình trước tòa án và thông qua các biện pháp khác.
Trước đó, ngày 21 tháng 12, tờ New York Times của Mỹ dẫn nguồn thạo tin cho biết.
Nhà Trắng đã bắt đầu các cuộc thảo luận khẩn cấp với đồng minh về việc tịch thu tài sản bị đóng băng của Nga.
Và sử dụng chúng để giúp đỡ Ukraine.